Đại hội đồng ipa 41 đã nhận được thông điệp quan trọng của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng theo hình thức trực tuyến.
Và với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã có bài phát biểu tại phiên khai mạc.
Mặc dù được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Nhưng thành phần tham dự lần này có 30 nghị viện thành viên và các tổ chức quốc tế.
Gần 400 đại biểu, trong đó có 230 đại biểu là đại biểu Quốc hội.
Và đặc biệt có 11 chủ tịch quốc hội các nước tham dự.
Các thành viên của Đại hội đồng đã nhất trí về các ưu tiên của IPA cũng như ASEAN.
Là lấy người dân làm trung tâm, lắng nghe ý kiến của người dân.
Tập trung giải quyết các khó khăn do đại dịch COVID-19 gây ra đối với người dân.
Trên tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau.
Đại hội đồng IPA 41 đã thông qua 26 nghị quyết và thông cáo chung.
Chủ đề của Đại hội IPA 41 là ngoại giao nghị viện vì cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Cùng với chủ đề năm Chủ tịch ASEAN hai nghìn.
Biểu thị sự nhất trí và hưởng ứng kịp thời của ipa và các nghị viện thành viên ipa.
Đối với chính phủ và nhân dân các nước ASEAN trong việc vượt qua mọi khó khăn.
Thúc đẩy đoàn kết, hợp tác vì một cộng đồng ASEAN thịnh vượng và phát triển bền vững.
Hơn bao giờ hết, đây là lúc IPA tiếp tục đóng góp cho các nỗ lực thúc đẩy vai trò trung tâm của ASEAN.
Trong cấu trúc khu vực đang định hình, thúc đẩy chủ nghĩa đa phương, liên kết và hợp tác quốc tế.
Thượng tôn pháp luật, vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng của khu vực và thế giới.
Hội nghị IPA 41 lần này có ý nghĩa rất quan trọng.
Góp phần thực hiện thành công tầm nhìn cộng đồng ASEAN đến năm hai nghìn.
Và định hướng phát triển sau năm hai nghìn.
Ứng phó hiệu quả với những biến động phức tạp.
Của môi trường quốc tế, khu vực và các thách thức chưa từng có do đại dịch Covid-19 gây ra.
Tại các phiên thảo luận của các ủy ban kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội.
Ủy ban về các vấn đề tổ chức Đại hội ipa 41.
Đại diện nghị viện các quốc gia đã cùng nhau chia sẻ về cách thức phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Các quốc gia đều thống nhất và đề cao vai trò dẫn dắt của cộng đồng ipa.
Trong việc giải quyết các vấn đề chung, đặc biệt là khủng hoảng kinh tế xã hội vì COVID-19.
Đặc biệt tại đại hội này.
Để nâng cao vai trò của nghị sĩ trẻ nói riêng, vai trò của thanh niên nói chung.
Lần đầu tiên, chúng ta tổ chức hội nghị nghị sĩ trẻ ipa để bàn về sự tham gia của các nghị sĩ trẻ ipa.
Vào tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Đây cũng là sáng kiến của Việt Nam và được đại hội ghi nhận và đánh giá cao.
Với cái việc ủng hộ đấy thì cho thấy rằng là cái hướng tiếp cận của Việt Nam khi đề cao vai trò nghệ sĩ trẻ.
Trách nhiệm của thanh niên và cái sự quan tâm của thanh niên trong việc tham gia các vấn đề.
Các quốc gia của cộng đồng ASEAN đã tiếp cận đúng được cái nhu cầu.
Cái mong muốn kỳ vọng của thanh niên các nước và cũng như là sự quan tâm của nghị viện các nước.
Cho cái vai trò của thanh niên.
Tại đại hội này, các nước đã thông qua các nghị quyết đã được thảo luận tại các ủy ban đặc biệt.
Ra nghị quyết về thành lập Hội nghị nghị sĩ trẻ ipa trước khi cùng ký điện tử.
Thông qua thông cáo chung về Đại hội ipa 41.
Phát biểu bế mạc đại hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Đại hội đồng ipa 41 là bước tiến quan trọng tiếp theo để ipa tiếp tục thực hiện tôn chỉ.
Mục đích cao cả của mình, đó là thúc đẩy đoàn kết, hiểu biết, hợp tác, quan hệ chặt chẽ.
Giữa các nghị viện của các nước thành viên ASEAN và đồng hành cùng chính phủ các nước ASEAN.
Trong tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN vì hòa bình, ổn định và lợi ích của mọi người dân.
Thành công của Đại hội đồng IPA 41 lần này chính là sự tham gia tích cực của toàn thể quý vị.
Mặc dù hạn chế về thời gian.
Khi mà các quốc gia, các nghị viện của chúng ta đang phải dành ưu tiên cao.
Cho công cuộc đấu tranh phòng chống đại dịch Covid-19 và phục hồi sản xuất kinh tế.
Chúng ta vẫn cùng nhau vượt qua khó khăn để cùng nhau thảo luận những vấn đề cốt lõi.
Toàn diện và tổng thể của ASEAN và IPA.
Những văn kiện chúng ta thông qua ngày hôm nay là nền tảng quý báu.
Để chúng ta cùng nhau nghĩ về một tầm nhìn mới.
Cho ngoại giao nghị viện khu vực ASEAN trong tương lai.
Đây là lần thứ ba Quốc hội Việt Nam vinh dự đảm nhận trọng trách Chủ tịch IPA.
Và đăng cai Đại hội đồng ipa.
Sự kiện này khẳng định vai trò trách nhiệm của Quốc hội Việt Nam.
Và sứ mệnh quốc tế của ipa trong các cơ chế hợp tác đa phương.
Là minh chứng cho tinh thần đoàn kết, hợp tác, trách nhiệm của các đại biểu Quốc hội.
Các nghị sĩ của dân, do dân và vì nhân dân.
Những lời cảm ơn và đánh giá cao công tác tổ chức Đại hội Ipa 41.
Chính là sự ghi nhận của cộng đồng ASEAN đối với nỗ lực của chúng ta.
Chúng tôi mong sớm có dịp trở lại Việt Nam.
Chúng tôi cảm ơn Quốc hội Việt Nam và Chủ tịch IPA 41 Nguyễn Thị Kim Ngân.
Vì trong bối cảnh đại dịch COVID-19, các nghị viện thành viên của IPA.
Vẫn tiếp tục tiến lên và có các cuộc đối thoại trực tuyến thành công.